Kính chào quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Quý vị thân mến, trước diễn biến dịch Covid-19 phức tạp ở Hà Nội những ngày qua, nhiều người hâm mộ bóng đá lo ngại.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Trong sân ra sao? Kính mời quý vị cùng theo dõi. Sân vận động Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội đã nhận được rất nhiều sự quan tâm trước trận đấu giữa tuyển Việt Nam Nhật Bản ở vòng loại cuối World Cup 2022 khu vực châu Á. Sau 2 tháng được cải tạo, chăm sóc tích cực, sân vận động Mỹ Đình giờ đã mang một diện mạo tươi mới và sẵn sàng đón người hâm mộ đến cổ vũ cho đội nhà vào tối nay, ngày 11 tháng 11. Trận đấu diễn ra giữa lúc dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, khiến nhiều người lo lắng. Trong 2 tháng qua, những hạng mục của sân Mỹ Đình được nhanh chóng cải tạo, làm mới sau khi phải chịu các phản hồi không tốt ở trận đấu Việt Nam-Australia hồi tháng 9 vừa qua.
Khi ấy, Liên đoàn bóng đá châu Á đưa ra những đánh giá không tốt về chất lượng sân Mỹ Đình.
Trong khi đó, báo chí liên tục phản ánh về sự xuống cấp của sân vận động quốc gia.
VAR ở mỗi trận đấu Việt Nam thi đấu luôn được khán giả quan tâm.
Nhiều người nói đội tuyển Việt Nam không có duyên với công nghệ VAR.
Đèn chiếu sáng phục vụ trận đấu đã được nhân viên kỹ thuật kiểm tra kỹ lưỡng trước trận đấu.
Đơn vị phụ trách bản quyền truyền hình, đã lắp đặt hệ thống camera và chạy thử hệ thống vào chiều ngày hôm qua mùng 10 tháng 11.
Trận đấu tối nay với hơn 1 vạn người hâm mộ được phép vào sân cổ vũ cho đội nhà sau thời gian dài khán giả không được vào sân do dịch bệnh.
Nên công tác an ninh được đơn vị tổ chức đặc biệt quan tâm.
Xe cứu thương đã sẵn sàng và luôn túc trực trong suốt thời gian diễn ra trận đấu.
Toàn bộ khán đài.
Với ghế được dán cảnh báo giữ khoảng cách để phòng tránh dịch bệnh COVID-19.
Mặt cỏ trên sân Mỹ Đình luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Sau khi bị ví như bãi chăn bò ở trận gặp Australia hồi tháng 9.
Ngày 10 tháng 11, một ngày trước khi trận đấu Việt Nam-Nhật Bản diễn ra.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã cùng lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổng kiểm tra và rà soát các công tác chuẩn bị tổ chức hai trận đấu của tuyển Việt Nam trên sân Mỹ Đình.
Đến thời điểm này.
Công tác chuẩn bị từ chuyên môn tới cơ sở vật chất đã hoàn tất.
Nhằm sẵn sàng tổ chức trận đấu, đón khán giả vào sân.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Toàn bộ các đoàn của Liên đoàn bóng đá châu Á như trọng tài, giám sát trận đấu.
Đội bóng tham dự trận đấu đều phải thực hiện quy định bong bóng khép kín.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Còn đối với khán giả vào sân.
Các bên cũng đã phối hợp để đưa ra quy định như mang theo giấy tờ tùy thân.
Căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân gắn chip, mã định danh cá nhân.
Có QR code, phải được tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Mũi thứ hai tiêm cách thời điểm đi xem bóng đá 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Muốn vào sân, khán giả phải có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Và chủ động cài đặt các ứng dụng VNeID, PC Covid để khai báo y tế.
Ngoài ra, ban tổ chức đã tuyên truyền và khuyến cáo khán giả.
Cần có mặt tại sân vận động sớm khoảng 2 giờ trước thời điểm bóng lăn.
Để làm các thủ tục liên quan đến việc kiểm tra an ninh và khai báo y tế.
Chia sẻ trong buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Hoàng Đạo Cương cho biết.
Bộ đã yêu cầu Tổng cục Thể dục Thể thao chỉ đạo Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình, chuẩn bị tốt những phần việc cho đến khi trận đấu diễn ra.
Việc này sẽ tạo tiền đề hướng tới tổ chức thành công hơn các trận gặp Saudi Arabia, Trung Quốc sắp tới.
Các trận đấu sau có thể đón 100% khán giả tới sân.
Để sẵn sàng cho trận đấu Việt Nam-Nhật Bản tối nay, đại diện ban tổ chức cho hay.
Đã kết hợp với lực lượng an ninh để diễn tập thử các phương án kiểm soát khán giả tới sân.
Khán giả phải mang đầy đủ giấy tờ cần thiết theo quy định, đi đúng luồng theo hướng dẫn.
Và thực hiện thao tác quét mã QR trên thẻ căn cước công dân.
Trong trường hợp khán giả có thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đã được tích hợp.
Các thông tin về tiêm chủng, xét nghiệm là có thể đáp ứng được điều kiện của VFF khi vào sân.
Bỏ qua việc mang theo giấy tiêm chủng, giấy xét nghiệm.
Nếu khán giả không có thẻ căn cước công dân điện tử thì có thể sử dụng ứng dụng cài đặt trên điện thoại.
VNeID đã được tích hợp các thông tin tiêm chủng, xét nghiệm.
Ở mỗi cửa vào khán đài đều có 3 luồng để kiểm soát các trường hợp khác nhau.
Luồng 1 dành cho khán giả có căn cước công dân gắn chip hoặc giấy thông báo mã số định danh cá nhân.
Và thông tin công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Luồng 2 dành cho người không có căn cước công dân nhưng dùng điện thoại thông minh.
Đã cài ứng dụng khai báo di chuyển nội địa VNeID.
Luồng 3 dành cho người nước ngoài và công dân không sử dụng căn cước công dân gắn chip, không cài VNeID.
Được biết, sau khi đã qua chốt kiểm tra, khai báo thông tin.
Người hâm mộ phải đi qua chốt cảnh sát cơ động để kiểm tra đồ đạc, vũ khí và vật liệu nổ.
Được trực tiếp.
Chứng kiến trận đấu này là niềm khao khát, sự trông đợi của nhiều khán giả yêu bóng đá.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Sân Mỹ Đình chỉ được phép đón khoảng 12.000 khán giả, 30% sức chứa.
Theo Liên đoàn bóng đá Việt Nam, khán giả vào sân vận động quốc gia Mỹ Đình cổ vũ.
Ngoài việc có vé xem bóng đá, phải đảm bảo các yêu cầu sau.
Mang theo giấy tờ tùy thân, căn cước công dân, căn cước công dân gắn chip, mã định danh cá nhân có QR code.
Tiêm đủ 2 mũi vaccine phòng COVID-19, mũi thứ hai phải tiêm cách ngày đi xem bóng đá 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Cài các ứng dụng VNeID, PC Covid để khai báo y tế và quét mã QR địa điểm.
Cần có mặt tại sân vận động 2 giờ trước thời điểm bóng lăn để làm các thủ tục liên quan đến việc kiểm tra an ninh và khai báo y tế.
Cần có mặt tại sân vận động 2 giờ trước thời điểm bóng lăn để làm các thủ tục liên quan đến việc kiểm tra an ninh và khai báo y tế.
Tham khảo mức giá test nhanh COVID-19 của Medlatec thông thường là 150.000 đồng.
Để có thể thực hiện xét nghiệm test nhanh COVID tại Medlatec theo mức giá ưu đãi 100.000 đồng một người.
Cổ động viên cần xuất trình vé xem hai trận đấu và giấy tờ tùy thân.
Địa điểm triển khai xét nghiệm tại các địa điểm Medlatec trên toàn quốc.
Theo đó, thời gian tổ chức xét nghiệm cho người xem trận đấu đội tuyển Việt Nam.
Gặp đội tuyển Nhật Bản trong các ngày mùng 9, mùng 10 và sáng 11 tháng 11 năm 2021.
Thời gian tổ chức xét nghiệm cho người xem trận đấu đội tuyển Việt Nam gặp đội tuyển Saudi Arabia.
Trong các ngày 14, 15 và sáng 16 tháng 11 năm 2021.
Thông tin từ VFF và Medlatec cho biết, đơn vị xét nghiệm sẽ rút ngắn thời gian trả kết quả.
để cổ động viên có được giấy xét nghiệm COVID-19 sớm nhất.
Trước đó, ban tổ chức hai trận đấu của tuyển Việt Nam tại vòng loại thứ 3 FIFA.
World Cup 2022 khu vực châu Á trên sân nhà Mỹ Đình sẽ mở cửa đón khán giả.
Từ 16 giờ trước mỗi trận đấu và khuyến cáo khán giả nên đến sân sớm từ 120 phút.
Trước giờ diễn ra trận đấu để thực hiện khai báo y tế và kiểm tra an ninh.
Các cổ động viên không mang theo các vật dụng sắc nhọn, pháo bông, bình xịt hơi cay.
Hay bất kỳ vật dụng gì tương tự có thể gây thương tích cho người khác.
Hoặc chất cấm theo quy định của luật pháp Việt Nam vào khu vực diễn ra sự kiện.
Ban tổ chức sẽ từ chối sự tham.
Gia của bất kỳ khán giả nào không tuân theo quy định và không hoàn trả lại tiền vé.
Tổng thư ký VFF Lê Hoài Anh chia sẻ, việc được phép tổ chức đón khán giả tới sân cổ vũ.
Hai trận đấu trong tháng 11 là tin vui với người hâm mộ bóng đá nước nhà cũng như đội tuyển Việt Nam.
Bởi đây là lợi thế sân nhà mà đội tuyển nào cũng cần.
Để có sự chuẩn bị tốt nhất, VFF đã phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Và Trung tâm Công nghệ Quốc gia phòng chống COVID-19, dán mã QR tại 56 cửa vào.
Ra khán đài sân vận động Mỹ Đình.
Việc này sẽ giúp khán giả khai báo thông tin thuận lợi hơn.
Hy vọng với sự tiếp sức từ các khán đài, đội tuyển Việt Nam sẽ thi đấu đạt kết quả tốt.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân cũng như gia đình, mỗi người cần có ý thức tự giác thực hiện.
Nghiêm chỉnh năm yêu cầu của Liên đoàn bóng đá Việt Nam để trận đấu diễn ra thành công.
Và có kết quả tốt nhất cho những chiến binh sao vàng.
Thứ nhất, mang theo giấy tờ tùy thân.
Thứ hai, tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Mũi thứ hai phải tiêm cách ngày đi xem bóng đá 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Thứ ba, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Thứ tư, cài đặt các ứng dụng như là VNet, PC Covid để khai báo y tế và quét mã QR tại địa điểm.
Thứ năm, cần có mặt tại sân vận động 2 giờ trước thời điểm bóng lăn.
để làm các thủ tục liên quan đến việc kiểm tra an ninh và khai báo y tế.
Chúc cho đội tuyển của chúng ta sẽ có những pha bóng thật đẹp trong buổi tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.